Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án hình sự buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn hiệu.
Health 2000 Canada, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Các quyết định nêu trên đối với bị can Trương Quốc Cường.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2017, tại phiên tòa phúc thẩm vụ án VN Phạc Ma.
Ông Trương Quốc Cường đã được triệu tập lần đầu tiên nhưng vắng mặt.
Trong vụ án này, ông Cường được xác định có vai trò thẩm định cấp phép nhập khẩu.
Hồ sơ giấy tờ của VN Phạc Ma nộp có rất nhiều sai sót.
Mặc dù vậy, các chuyên gia của Cục Quản lý Dược vẫn lập biên bản thẩm định giá hồ sơ đạt.
Và đề xuất ông Trương Quốc Cường ký công văn cho VN Phạc Ma nhập khẩu 200.000 hộp H Capital.
Tính đến ngày 11 tháng 4 năm 2014, khoảng 9.300 hộp thuốc H Capital được nhập về Việt Nam.
để tại kho của công ty VN Phạc Ma.
Ngày 1 tháng 8 năm 2014, Cục Quản lý Dược có công văn yêu cầu VN Phạc Ma tạm ngừng nhập khẩu.
Lưu hành thuốc, đồng thời đề nghị cơ quan điều tra xác minh nguồn gốc lô thuốc.
Và phát hiện thuốc không đạt chất lượng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên cầm dao và mã tấu đuổi chém nhau gây náo loạn mất an ninh trật tự.
Trên địa bàn vào tối mùng 1 tháng 11 vừa qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh.
Tạm giữ 19 đối tượng, tiến hành khởi tố 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cụ thể vào khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông cùng chú tại xã Xuân Thọ.
Thành phố Đà Lạt điều khiển hai xe mô tô chở theo một người tên là Bảo Khanh trên đường Hùng Vương.
Thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi phải, lưng dưới, bả vai và tay trái, còn Sang và Khanh không bị thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức truy bắt ngay trong đêm các đối tượng liên quan.
Trần Nguyên Anh Bảo và Tô Tiền Duy là hai đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Khuya ngày 2 tháng 11, sau khi bị công an xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch bắt và lập biên bản về hành vi.
Không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông và tạm giữ phương tiện.
Đối tượng Lê Cước sinh năm 1985, trú tại tỉnh Đồng Nai đã gọi thêm 4 người.
Mang dao đến trụ sở công an xã đập phá, gây thiệt hại một số cửa kính, máy tính, quạt.
Và cướp chiếc xe máy mình bị giữ, nhưng cả nhóm đã bị công an huyện Nhân Trạch bắt sau đó.
Một số địa phương đã phải nâng cấp độ dịch, thành lập thêm cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, Bạc Liêu ghi nhận 4.480 ca nhiễm mới. Đến sáng ngày 4 tháng 11.
Dù số ca nhiễm đã giảm so với những ngày trước đó nhưng vẫn có đến 250 ca mắc mới.
Trong đó có 153 ca cộng đồng. Hiện có 3.210 bệnh nhân đang được điều trị.
Tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh. Việc các ca nhiễm liên tục tăng cao đã gây áp lực.
Rất lớn lên công tác thu dung điều trị cho các cơ sở y tế, đặc biệt là hai ổ dịch phức.
Tạp tại thành phố Bạc Liêu và thị xã Giá Rai. Tỉnh Bạc Liêu đã tăng thêm 2.980 giường bệnh.
Điều trị cho hai địa phương. Từ ngày 14 tháng 10 đến nay, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 839 trường hợp.
Mắc tại 10 huyện thành thị với nhiều ổ dịch trong cộng đồng mới phát hiện có tính chất phức tạp.
Khó lường. Tỉnh Phú Thọ đã quyết định tạm dừng hoạt động đối với một số dịch vụ có nguy cơ cao.
Lây nhiễm. Các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ khác được phép thực hiện.
Song phải đảm bảo tuân thủ quy định phòng chống dịch. Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm tăng cao và lan ra nhiều huyện, tỉnh Hà Giang đã phân lại cấp độ dịch. Theo đó.
Toàn tỉnh cấp độ 2, nguy cơ trung bình. Đối với cấp huyện, trên địa bàn tỉnh có 9 huyện vùng xanh.
Một huyện vùng vàng, thành phố Hà Giang là vùng đỏ. Đối với cấp xã, tỉnh có 181 xã vùng xanh.
Một xã vùng vàng, 5 xã vùng cam và 6 xã vùng đỏ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, UBND thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã triển khai kế hoạch.
Tổ chức xét nghiệm nhanh COVID-19 cho người dân thuộc 16 phường xã trên địa bàn thành phố.
Thời gian thực hiện từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 11.
Để đảm bảo tiến độ, thành phố Buôn Ma Thuột sẽ thành lập 204 tổ lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Bốn tổ lấy mẫu lưu động cho người dân ở 16 phường xã với số lượng xét nghiệm khoảng 295.000 người.
Mỗi tổ xét nghiệm khoảng 500 người một ngày.
Hình thức lấy mẫu gộp của từng hộ gia đình và không quá 3 người một mẫu gộp.
Quy trình thực hiện được các cán bộ y tế hướng dẫn theo đúng quy định phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp đang thực hiện cách ly tại nhà.
Đội lấy mẫu cơ động sẽ đến từng nhà để test nhanh COVID-19.
Từ ngày hôm qua cho đến sáng nay, thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận 13 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ở các quận Sơn Trà, Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn và tại huyện Hòa Vang.
Hiện công tác khoanh vùng xét nghiệm đang được khẩn trương triển khai.
Tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, sau khi phát hiện hai ca dương tính với Covid-19.
Tại nhà hàng Lê Gia 2, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đã nhanh chóng khoanh vùng.
Xét nghiệm những trường hợp liên quan và phát hiện thêm 8 ca dương tính.
Đưa đi cách ly tập trung gần 130 trường hợp.
Tại ngay chỗ điểm Lê Gia thì đã đưa đi cách ly tập trung 81 ca.
Và các cái điểm xét nghiệm cũng như các cái điểm mà có F0 xảy ra ở đường Nguyễn Trung Trực.
Như là Nguyễn Thị Định. Thì đến thời điểm bây giờ tổng số F1 đưa đi cách ly tập trung là 129 ca F1.
Và hiện tại là có chỉ đạo của giám đốc trung tâm y tế quận Sơn Trà.
Thì sáng nay tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm tại chợ An Hải Bắc để khoanh vùng.
Vì F0 đã đi đến chợ để mà đi chợ.
Thì trong cái thời điểm đó thì đã.
Hiện tại đang lấy mẫu xét nghiệm, tầm cỡ khoảng là 500 mẫu xét nghiệm sáng nay nữa.
Hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Và các quận Sơn Trà, Thanh Khê, Ngũ Hành Sơn và huyện Hòa Vang.
Chính quyền địa phương và các ngành liên quan đang khoanh vùng.
Xác định rõ đối tượng có nguy cơ, địa bàn cần xét nghiệm, tầm soát để thực hiện xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Ngay khi phát hiện có ca trong cộng đồng thì Ủy ban phường đã kịp thời chỉ đạo lực lượng công an.
Y tế quân sự phối hợp với các ngành chức năng tổ chức khoanh vùng.
Triển khai lấy mẫu xét nghiệm ở các khu vực liên quan.
Trong sáng hôm nay thì địa phương tiếp tục lấy mẫu ở khu vực xung quanh chợ.
Và phối hợp với ban quản lý chợ lấy mẫu xét nghiệm cho các hộ tiểu thương ở trong khu vực chợ.
Góp phần đảm bảo sàng lọc đối tượng và xác định mức độ nguy cơ để có biện pháp thực hiện phù hợp.
Các ca cộng đồng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng hiện vẫn chưa rõ nguồn lây.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị các đơn vị địa phương tăng cường công tác quản lý.
Người ra vào thành phố, thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quét mã QR.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Sau khi khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hiệu hạn một thành viên, gọi tắt là CNS.
Vào ngày 3 tháng 11 năm 2021, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và ra lệnh khám xét.
Đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn đối với hai bị can.
Các bị can đều có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm điều 219 Bộ luật hình sự gồm: 1. Chu Tiến Dũng sinh năm 1962 tại Hà Nội.
Quốc tịch Việt Nam, cư trú tại phường 26, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Nguyên tổng giám đốc CNS.
Đỗ Văn Ngà sinh năm 1967 tại Bình Định, quốc tịch Việt Nam, cư trú tại phường 3.
Quận Gò Vấp, tp hcm, kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán của CNS.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức chơi game casino đổi thưởng trực tuyến.
Trên mạng internet do Đỗ Ngọc Hà sinh năm 1984 có tên gọi khác là Hà Miên.
Trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc với thủ đoạn rất mới, sử dụng đồng tiền kỹ thuật số.
Để tham gia đặt cược và núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và công an các địa phương tiến hành triệu tập khám xét khẩn cấp.
Đối với các đối tượng trong chuyên án.
Khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với 17 đối tượng ở Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ.
Vào khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu tìm hiểu.
Về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài barakat.
Và sử dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống.
Mà các con bạc cấp dưới do Hà và Sơn vận hành chỉ tính từ 19 tháng 4 cho đến nay.
Với số tiền khoảng hơn 1,1 tỷ euro, quy ra tiền Việt Nam là khoảng 30 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô.
Chín máy tính, 3 máy tính bảng, 42 điện thoại di động, 1 tỷ 771 triệu đồng.
Bốn lượng vàng sic, một thỏi kim loại màu vàng và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác.
Chuyên bán ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke, một đối tượng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Lương Vũ Luân, 24 tuổi, trú tại xã Trà Phú, huyện Trà Bồng.
Trước đó, đối tượng bán ma túy cho 14 đối tượng sử dụng tại quán karaoke New Star.
Ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã khởi tố 14 đối tượng trên về hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, thời gian qua để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar karaoke trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Chưa được phép hoạt động trở lại. Tuy nhiên thì nhiều chủ cơ sở vẫn bất chấp lệnh cấm.
Và lén lút hoạt động. Điều đáng chú ý là một số cơ sở còn tổ chức hoặc để cho khách tổ chức.
Sử dụng chất ma túy trái phép. Bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình, lực lượng công an.
Đã phát hiện và xử lý nhiều vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Treo biển đóng cửa phòng chống Covid-19, thế nhưng bên trong cơ sở karaoke này.
Tại các phòng hát với tiếng nhạc cực đại, rất nhiều đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Cùng với nguồn tin trinh sát và tố giác của nhân dân, thời gian gần đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Liên tục phát hiện các cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán karaoke, quán bar.
Vi phạm quy định phòng chống dịch, tổ chức hoặc để cho khách tổ chức sử dụng ma túy.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng liên quan. Có những cái cơ sở mà ngoài quán thì treo biển là do Covid dừng hoạt động, nhưng qua cái hoạt động.
Trinh sát chúng tôi vẫn phát hiện ra bên trong nó vẫn tổ chức hoạt động cho hàng trăm đối tượng sử dụng trái phép ma túy. Ví dụ như một cái.
Khi mà các đối tượng sử dụng ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Thường thường là sẽ sử dụng tại những phòng ở tầng cao hoặc tầng hầm.
Để quá trình chúng tôi tiếp cận, bắt giữ là gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng sử dụng ma túy khi mà đã bị bắt giữ về cơ quan điều tra.
Thì thường thường là có biểu hiện phê ma túy dẫn đến tình trạng chống đối.
Nên là dẫn đến cái quá trình đấu tranh ban đầu với các đối tượng làm rõ hành vi.
Các đối tượng là cực kỳ khó khăn.
Theo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian gần đây, với sự xuất hiện của nhiều loại ma túy tổng hợp.
Các quán bar, karaoke, nhà nghỉ được nhiều đối tượng chọn làm nơi sử dụng.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Đặc biệt trong thời gian phòng chống dịch, lợi dụng giãn cách xã hội.
Các đối tượng sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện để tổ chức sử dụng ma túy.
Có dấu hiệu gia tăng với nhiều thủ đoạn đối phó tinh vi hơn.
Thông qua các mạng xã hội, các đối tượng thường lập các nhóm kín.
Rủ dê tổ chức hoạt động sử dụng ma túy tập thể tại các cơ sở karaoke.
Quán bar hoạt động trái phép.
Đáng chú ý, tham gia vào hoạt động sử dụng tập thể chất ma túy trái phép.
Rất nhiều trường hợp còn ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Tổ chức sử dụng ma túy là những người mà bỏ tiền ra kinh doanh cái hoạt động karaoke.
Chúng chung nhau nhiều.

Ngoài ra chúng còn cung cấp trái phép chất ma túy mua bán luôn tại trong cơ sở kinh doanh này.
Bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình với nhiều biện pháp nghiệp vụ đồng bộ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện.
Triệt phá hơn 40 ổ nhóm mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý hình sự với hơn 160 đối tượng và xử lý hành chính với gần 240 đối tượng liên quan.
Nhờ người quen dẫn đi mua xe máy tại cửa hàng sửa chữa xe máy.
Sau khi chủ cửa hàng cho xem giấy tờ thì đối tượng đi thử xe và chạy thẳng về quê để bán xe.
Mới đây, đối tượng Bùi Văn Xuyên sinh năm 1993, trú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10, Xuyên đã nhờ người quen dẫn đi mua xe máy.
Tại cửa hàng sửa chữa xe máy Đỗ Uyển ở thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng.
Tại đây, sau khi chủ cửa hàng cho xem giấy tờ xe, Xuyên đi thử xe và chạy thẳng về Thanh Hóa.
Để bán xe lấy tiền tiêu xài với giá 10 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Đại Cương đã phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Công an huyện Kim Bảng đã nhanh chóng xác minh, điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Xuyên tại tỉnh Thanh Hóa. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 16.
Trên 185 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Trường Lâm, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá.
Xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m62 và có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến.
Các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.